Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP ra đời năm hai nghìn.
Do bốn quốc gia đồng sáng lập là New Zealand, Singapore, Chile và Brunei.
Với mục tiêu ban đầu là cắt giảm thuế quan đối với các nước tham gia hiệp định.
Sau hơn một thập kỷ hình thành và phát triển.
Cho đến nay TPP đã có 12 nước thành viên tham gia gồm.
New Zealand, Singapore, Chile, Brunei, Mỹ, Australia, Peru, Malaysia, Mexico, Canada, Nhật Bản và Việt Nam.
Đây là một hiệp định toàn diện thế hệ mới.
Bao hàm tất cả các vấn đề liên quan đến tự do thương mại như.
Trao đổi hàng hóa, các quy định về xuất xứ, rào cản kỹ thuật.
Trao đổi dịch vụ, sở hữu trí tuệ và các chính sách của các quốc gia thành viên v v.
Với vị trí là một nước nông nghiệp đang phát triển.
Việt Nam chắc chắn sẽ có nhiều cơ hội và cũng không ít thách thức.
Khi các điều khoản của hiệp định có hiệu lực.
Chương trình hôm nay xin giới thiệu bài.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Sang nền kinh tế hàng hóa gắn với thị trường. Đẩy mạnh quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp và nông thôn.
Bằng cách phát triển mạnh các mô hình trang trại lớn.
Hay các hình thức kinh tế hợp tác khác.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao cho bà con nông dân.
Nhờ những thành tựu đó mà Việt Nam đã vươn lên.
Trở thành một trong những nước xuất khẩu gạo, chè, cà phê.
Và các loại nông lâm thủy sản lớn trên thế giới.
Tuy nhiên, trước thềm hội nhập TPP.
Với những quy định khắt khe minh bạch của pháp luật.
Sự đòi hỏi cao về chất lượng sản phẩm.
Của người tiêu dùng trong TPP.
Nông nghiệp Việt Nam cần phải hết sức nỗ lực.
Biến thách thức thành cơ hội.
Trong nông nghiệp Việt Nam, chăn nuôi có vị trí quan trọng.
Việt Nam hiện có 11 triệu hộ nông dân.
Trong đó trên 8 triệu hộ làm chăn nuôi.
Và hơn 50% số sản phẩm chăn nuôi là theo quy mô nông hộ.
Khi TPP được ký kết.
Ngành chăn nuôi được đánh giá là lĩnh vực dễ bị tổn thương nhất.
Cho đến nay, sức cạnh tranh của ngành chăn nuôi.
Việt Nam vẫn còn yếu và không bền vững.
Bởi quy mô sản xuất nhỏ lẻ, manh mún.
Quy trình sản xuất còn đơn sơ.
Chưa được đầu tư khoa học công nghệ.
Cũng như vấn đề vệ sinh môi trường chuồng trại.
Dẫn đến những nguy cơ các loại vật nuôi dễ bị dịch bệnh.
Ảnh hưởng đến lợi thế cạnh tranh về chất lượng và giá thành.
So với sản phẩm của các nước trong TPP.
Việc mở cửa thị trường dịch vụ theo cam kết TPP.
Sẽ là cơ hội cho các nhà cung cấp có tiềm lực lớn.
Có kinh nghiệm và danh tiếng lâu năm.
Có ưu thế về cung cấp dịch vụ trên thế giới.
Đổ bộ vào thị trường Việt Nam.
Vì thế, để có thể vượt qua thách thức.
Đón nhận những cơ hội tạo lợi thế cạnh tranh tốt.
Ngành chăn nuôi Việt Nam phải tự đổi mới.
Chú trọng đầu tư khoa học công nghệ cao.
Vào sản xuất nông nghiệp trên quy mô lớn.
Theo những quy chuẩn cao và khắt khe.
Mà thị trường TPP đòi hỏi.
Một trong những lĩnh vực có ảnh hưởng trực tiếp.
Và mạnh mẽ đối với ngành chăn nuôi.
Là thị trường thức ăn và thuốc bảo vệ động vật.
Bởi lẽ các sản phẩm chăn nuôi.
Sau khi được chế biến và xuất khẩu.
Đi các nước trong thị trường TPP.
Đòi hỏi phải có truy xuất nguồn gốc.
Rõ ràng về nguyên liệu sử dụng.
Trong quá trình chăn nuôi.
Vì thế các doanh nghiệp phải tuân thủ.
Một cách nghiêm ngặt các quy định chung.
Để đảm bảo chất lượng sản phẩm.
Điều này sẽ là lợi thế của Việt Nam.
Bởi trình độ sản xuất các sản phẩm thuốc thú y.
Và thức ăn gia súc của Việt Nam.
Hiện đang được đánh giá tốt.
Nó không chỉ hỗ trợ cho ngành chăn nuôi phát triển.
Mà còn là cơ hội để Việt Nam xuất khẩu.
Các mặt hàng nguyên liệu chăn nuôi.
Cho các nước trong TPP.
Theo tiến sĩ Đoàn Nguyên Trúc.
Phó Chủ tịch kiêm Tổng thư ký Hiệp hội Chăn nuôi Việt Nam.
Cơ hội về chăn nuôi hiện nay khá lớn.
Nếu chúng ta biết tổ chức củng cố lại.
Tiếp cận nhanh với các tiến bộ kỹ thuật mới.
Thu hút được các nhà đầu tư mới.
Vào lĩnh vực chăn nuôi.
Thu hút được cả công nghệ chế biến.
Và sản xuất theo chuỗi.
Từ sản xuất đến tiêu thụ.
Đặc biệt phải thay đổi về tư duy.
Đó là tư duy chấp nhận cạnh tranh.
Hiện Việt Nam đang triển khai đề án.
Tái cơ cấu nông nghiệp theo hướng.
Nâng cao giá trị gia tăng và phát triển bền vững.
Theo đó, Việt Nam đang tiến hành.
Đổi mới ngành trồng trọt.
Chuyển đổi cây trồng, phát triển sản xuất.
Quy mô lớn, tập trung gắn với thị trường.
Trên cơ sở phát huy lợi thế các vùng miền.
Trong những năm qua.
Mặc dù bị ảnh hưởng nặng nề.
Do thiên tai bão lũ và biến đổi khí hậu.
Ngày một gia tăng.
Song lĩnh vực trồng trọt vẫn đạt được mức tăng trưởng khá.
Thời gian qua.
Cả nước đã xây dựng được hàng nghìn cánh đồng mẫu.
Sản xuất lúa, ngô, lạc, rau củ quả.
Với giá trị thu hoạch cao hơn.
sản xuất bình thường mười năm hai mươi năm
Có trên 1/3 số cánh đồng mẫu.
Được doanh nghiệp hỗ trợ ứng vốn.
Để bà con mua giống phân bón.
Thuốc bảo vệ thực vật và bao tiêu sản phẩm.
Sản phẩm lúa gạo đã được khởi động.
Và thực hiện tại những vùng trọng điểm lúa gạo.
Chuyển những diện tích đất lúa.
Kém hiệu quả, tưới tiêu khó khăn.
Sang gieo trồng các nhóm cây khác.
Hoặc kết hợp nuôi trồng thủy sản.
Cả nước đã chuyển đổi 106 hectare lúa.
Sang trồng các loại rau màu.
Cho hiệu quả kinh tế cao hơn.
Do xu hướng của thị trường.
Các loại rau hoa quả.
Được định vị là ngành tiềm năng.
Và mũi nhọn trong tái cấu trúc.
Của lĩnh vực trồng trọt.
Cục Trồng trọt đã tích cực phối hợp.
Với các địa phương tập huấn.
Chuyển giao và triển khai các chương trình.
Thực hành nông nghiệp tốt.
Với khoảng 14.500 hectare rau quả.
Được chứng nhận VietGAP.
Hàng trăm nghìn hectare sản xuất.
Theo hướng VietGAP.
Nhằm giúp nông dân dễ tiếp cận hơn.
Với sản xuất an toàn.
Trong năm qua.
Có 6 loại cây trồng có tốc độ tăng trưởng cao.
Và mang lại hiệu quả kinh tế lớn.
Nhờ giá trị xuất khẩu tăng.
Đó là gạo, cà phê, rau quả.
Chè, hạt tiêu, hạt điều và sắn.
Tuy nhiên, trước thềm hội nhập TPP.
Ngành trồng trọt Việt Nam.
Đang đứng trước nhiều thách thức.
Do đang trong quá trình tái cơ cấu.
Quy mô sản xuất còn nhỏ lẻ.
Manh mún và tự phát.
Chưa được đầu tư cơ giới hóa đồng bộ.
Quá trình sản xuất gắn với thị trường còn yếu.
Và đặc biệt là các khâu chế biến.
Bảo quản kém khiến cho tổn thất.
Sau thu hoạch khá cao.
Cơ chế chính sách cho doanh nghiệp.
Người sản xuất đầu tư hạ tầng.
Kêu gọi đầu tư vốn FDI còn bất cập.
Nông nghiệp chưa thật sự hấp dẫn.
Các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Nhiều sản phẩm nông sản của Việt Nam.
Chưa có thương hiệu.
Và phát triển thị trường cho các mặt hàng.
Nông sản Việt Nam có sức cạnh tranh yếu.
So với các nước thành viên TPP khác.
Để vượt qua những thách thức.
Và nắm bắt cơ hội do TPP mang lại.
Ngành trồng trọt Việt Nam phải đẩy nhanh.
Quá trình tái cơ cấu.
Theo hướng phát triển sản xuất quy mô lớn.
Các loại cây trồng mà Việt Nam có lợi thế.
Gắn với bảo quản, chế biến và tiêu thụ.
Theo chuỗi giá trị.
Đẩy nhanh nghiên cứu khảo nghiệm.
Và đưa vào sử dụng các loại giống tốt.
Giống chất lượng.
Tiếp tục đẩy mạnh các biện pháp thâm canh.
Thực hành sản xuất tốt, ứng dụng khoa học công nghệ.
Hiện đại hóa công nghệ, thiết bị chế biến.
Bảo quản nhằm nâng cao năng suất chất lượng.
Giảm tổn thất sau thu hoạch.
Nâng cao giá trị gia tăng.
Và hiệu quả sản xuất.
Theo ông Nguyễn Hoài Nam.
Phó Tổng thư ký Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam.
Chúng tôi cũng thấy là.
TPP hay là các FTA khác.
Tạo ra một môi trường.
Để thúc đẩy cho doanh nghiệp.
Cũng như là các cơ quan liên quan.
Ở trong nước có một sự thay đổi.
Nhưng khó khăn đặt ra ở đây.
Có thể liên quan đến điều kiện kỹ thuật.
Hay vấn đề về lao động.
Tất cả những cái đó cũng cần phải có thời gian.
Nhưng ít nhất nó cũng tạo sự thúc đẩy.
Cho các doanh nghiệp có sự chuyển biến về chất.
Chuyển biến tích cực hơn.
Để thay đổi.
Để phù.
Hợp trong bối cảnh là hội nhập.
Gắn liền với cạnh tranh.
Việt Nam là một đất nước có điều kiện tự nhiên rất đa dạng.
Với hệ thống sông hồ kênh rạch chẳng chịt.
Và có đến 3.000 km bờ biển.
Bởi vậy có thể nói Việt Nam.
Có điều kiện rất thuận lợi.
Để phát triển kinh tế thủy hải sản.
Trong những năm qua.
Ngành thủy hải sản của Việt Nam.
Đã đạt được tốc độ tăng trưởng nhanh.
Tổng công suất chế biến thủy sản.
Quy mô công nghiệp đạt trên.
Hai triệu tấn sản phẩm một năm.
Sản lượng thủy sản chế biến tiêu thụ nội địa.
Đạt 950 tấn.
Tăng trưởng bình quân 3,3% một năm.
Và xuất khẩu đạt khoảng
tỷ usd mỗi năm.
Những thành tiệu này chưa tương xứng.
Với tiềm năng và thế mạnh của Việt Nam.
Để khắc phục nhược điểm này.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã phê duyệt quy hoạch phát triển.
Chế biến thủy sản toàn quốc.
Đến năm hai nghìn.
Phấn đấu đạt giá trị kim ngạch xuất khẩu.
Ở mức 10 tỷ đô la Mỹ.
Với tốc độ tăng trưởng bình quân trên 7% một năm.
Tập trung phát triển và giữ vững.
Các thị trường truyền thống và các thị trường.
Lớn như EU, Mỹ.
Nhật Bản, Trung Quốc, Đông Âu.
Trung Đông, Bắc Phi.
Và đặc biệt là các nước tham gia.
Hiệp định TPP.
Tuy nhiên, theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu.
Thủy sản Việt Nam năm hai nghìn.
Thủy sản của Việt Nam.
Xuất khẩu sang các nước trong khối.
TPP Hoa Kỳ chiếm hơn hai mươi hai.
hai mươi hai nhật bản
Hơn 17%. Nhưng.
Giá trị thủy sản của Việt Nam lại thấp.
Do chủ yếu xuất phát từ quy mô nhỏ.
Và thường bị thị trường quốc tế ép giá.
Khi gia nhập TPP, thủy sản Việt Nam.
Sẽ có thêm nhiều cơ hội hợp tác.
Với nước ngoài để nâng cao giá trị sản phẩm.
Là một trong những ngành.
Xuất khẩu mũi nhọn của Việt Nam.
Song khi tham gia ký kết TPP.
Ngành thủy sản Việt Nam.
Sẽ phải đối mặt với nhiều thách thức lớn.
Về khả năng cạnh tranh.
Do giá thành sản xuất nguyên liệu ở Việt Nam.
Đang cao so với mặt bằng chung của các nước.
Tham gia TPP.
Ngoài ra, những quy định nghiêm ngặt về.
Truy xuất nguồn gốc và các vấn đề liên quan.
Đến quy chuẩn chất lượng trong quá trình chế biến.
Đang trở thành những mối lo.
Của các doanh nghiệp thủy sản Việt Nam.
Trong 12 quốc gia.
Tham gia TPP.
Có thể chia thành ba nhóm theo.
Trình độ phát triển chăn nuôi.
Theo đó, các quốc gia Mỹ.
Là những nước phát triển thuộc nhóm đầu.
Có tiềm năng và lợi thế lớn.
Về xuất khẩu các sản phẩm chăn nuôi.
Nhóm thứ hai gồm.
Nhật Bản, Singapore và Malaysia.
Việt Nam hiện nằm trong nhóm.
Kém phát triển nhất do trình độ áp dụng.
Khoa học công nghệ vào nông nghiệp còn thấp.
Quy mô sản xuất còn nhỏ lẻ manh mún.
Thiếu đồng bộ, giá thành sản xuất.
Nguyên liệu còn cao hơn mặt bằng chung.
Để có thể phát triển.
Và hội nhập trong TPP.
Nông nghiệp Việt Nam sẽ phải cố gắng rất nhiều.
Để vượt qua mọi thách thức và.
Những cơ hội đang đến gần.
Có thể khẳng định rằng, với tiềm năng và lợi thế.
Của một nước nông nghiệp truyền thống.
Khi tham gia ký kết TPP, Việt Nam sẽ là.
Điểm đến hấp dẫn của các nhà đầu tư nước ngoài.
Trong lĩnh vực nông nghiệp.
Điều này sẽ mang lại những cơ hội cho quá trình.
Công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp nông thôn.
Của Việt Nam, mang lại cho người tiêu dùng Việt Nam.
Những cơ hội được tiếp cận và sử dụng.
Những sản phẩm nông nghiệp chất lượng cao.
Theo chuẩn quốc tế với giá cả cạnh tranh.
Tuy nhiên, đối với các doanh nghiệp.
Và các hộ sản xuất chế biến kinh doanh.
Nông nghiệp Việt Nam thì đây là một bước.
Ngoặt đầy thách thức buộc họ phải.
Nỗ lực vượt qua để phát triển.
Và hội nhập.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Đối với nông nghiệp Việt Nam của tác giả.
Gia Nguyễn. Bài đăng trên báo Nhân dân.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.